Nghiên cứu từ Israel tiết lộ, liều vaccine Pfizer thứ tư làm giảm tỷ lệ tử vong ở người cao tuổi.
Song, khả năng ngăn ngừa khỏi nguy cơ nhiễm virus chỉ tồn tại trong thời gian ngắn.
Theo Reuters, nghiên cứu được công bố ngày 6 tháng 4 trên tạp chí New England.
Phân tích hồ sơ sức khỏe của hơn 1,25 triệu người từ 60 tuổi trở lên được tiêm vaccine ở Israel.
Họ được tiêm chủng từ tháng 1 đến tháng 3, giai đoạn Omicron là biến chủng phổ biến nhất.
Nhóm chuyên gia phát hiện khả năng chống lại nguy cơ bệnh nặng không suy giảm sau 6 tuần tiêm mũi vaccine thứ tư.
Song, họ nhấn mạnh cần thêm nghiên cứu để đánh giá khả năng bảo vệ lâu dài của liều bổ sung.
Ngoài ra, các nhà khoa học cũng không rõ hiệu quả này kéo dài bao lâu.
Trong khi đó, tỷ lệ lây nhiễm sau một tháng tiêm mũi thứ tư thấp hơn nhóm chỉ tiêm ba mũi vaccine covid mười.
Các tác giả cho rằng hiệu quả bảo vệ chống lại Omicron có thể đạt đỉnh vào tuần thứ tư sau khi tiêm chủng.
Nhưng đến tuần thứ 8, khả năng bảo vệ chống lại nguy cơ lây nhiễm của mũi 4 giảm xuống chỉ còn hơn 50%.
Cho thấy nó sẽ suy yếu nhanh chóng.
CNN nhận định các vaccine COVID-19 hiện tại được sản xuất để chống lại chủng virus ban đầu.
Trong khi đó, Omicron có sự khác biệt đáng kể. Do đó, vaccine đã mất đi một phần hiệu quả.
Israel và Mỹ là hai quốc gia đi đầu trong việc tiêm mũi tư cho nhóm người có nguy cơ trở nặng, như người lớn tuổi.
Trước đó, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA tuyên bố.
Rút ngắn thời gian tiêm mũi thứ tư cho người từ 50 tuổi trở lên sớm nhất là sau 4 tháng.
Sau khi tiêm mũi thứ ba. Loại vaccine được sử dụng là Pfizer và Moderna.
Những người bị suy giảm miễn dịch khác cũng có thể tiêm liều thứ tư ở Mỹ.
Quốc gia này đang đứng trước cuộc tranh luận có tiêm mũi thứ tư đại trà cho dân số hay không.
Trong khi đó, các bộ trưởng y tế ở châu Âu cũng thúc giục chính phủ những nước EU.
Giảm độ tuổi được tiêm liều thứ tư, áp dụng cho những người trên 60 tuổi.
Châu Á, Hàn Quốc bắt đầu tiêm liều thứ tư vào tháng 2.
Và Singapore đang lên kế hoạch tiêm mũi nhắc lại thứ hai cho những người trên 80 tuổi.
Một nghiên cứu khác từ Israel vào tháng 3 cho thấy những người cao tuổi được tiêm nhắc lại lần thứ hai.
Vaccine Pfizer có tỷ lệ tử vong thấp hơn 78% so với những người chỉ tiêm mũi một.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đề nghị Cục Quản lý Dược xây dựng đề cương.
Nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng liều nhắc lại vaccine nội trước ngày 30 tháng 3.
Đây là nội dung được đưa ra trong kết luận của đồng chí Trần Văn Thuấn.
Thứ trưởng Bộ Y tế, tại cuộc họp ra soát tiến độ triển khai các nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine.
Và thuốc điều trị covid mười chín ở Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Y tế giao Cục Y tế Dự phòng làm đầu mối tham mưu về việc hướng dẫn tiêm vaccine covid mười chín mũi nhắc lại.
Vừa triển khai vừa theo dõi kinh nghiệm quốc gia khác.
Ngoài ra, Cục Quản lý Dược làm đầu mối xây dựng, ban hành hướng dẫn tiêu chí cấp phép vaccine covid mười chín.
Sản xuất trong nước với chỉ định cho liều nhắc lại, hoàn thành trước ngày 30 tháng 3.
Bộ cũng yêu cầu Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo hướng dẫn xây dựng đề cương nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Liều nhắc lại với vaccine COVID-19 sản xuất trong nước. Theo dõi, đôn đốc, báo cáo những bất cập, khó khăn khi thử nghiệm lâm sàng.
Trong kết luận, Thứ trưởng Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị bố trí đủ nhân lực, tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người tình nguyện tham gia nghiên cứu, đảm bảo chất lượng dữ liệu nghiên cứu.
Trong suốt thời gian nghiên cứu, theo đề cương đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Đặc biệt, các đơn vị liên quan cần sớm làm rõ nguyên nhân khi có biến cố bất lợi nghiêm trọng, nhất là với những ca tử vong.
Tình nguyện viên cần được tiêm sớm sau khi biết họ được tiêm vaccine hay giả dược.
Các thủ tục cấp kinh phí cho thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19 nội sẽ được Vụ Kế hoạch Tài chính làm đầu mối hướng dẫn.
Riêng với nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax, Bộ đề nghị nhóm nghiên cứu và nhà sản xuất.
Sớm cung cấp báo cáo dữ liệu về hiệu lực bảo vệ, làm giảm trường hợp bệnh nặng và tử vong do covid mười chín.
Và chịu trách nhiệm về số liệu, đảm bảo công khai, minh bạch, kịp thời bổ sung tiêm mũi tăng cường cho người tình nguyện.
Với nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine ARCT 154, Thứ trưởng Bộ Y tế yêu cầu đơn vị liên quan báo cáo kết quả giữa kỳ thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Với thử nghiệm lâm sàng vaccine S268019, các tổ chức nhận thử phải đảm bảo tuân thủ đề cương nghiên cứu ở tất cả các bước triển khai, tuyển chọn, quản lý, theo dõi, xử lý biến cố bất lợi, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người tham gia nghiên cứu.
Bộ Y tế cũng đồng ý mở rộng địa bàn triển khai, không hạn chế các địa phương tham gia, nhưng phải đảm bảo khoa học, chặt chẽ và hiệu quả.